Đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã tham dự hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN hẹp.
Hội nghị nằm trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN.
Diễn ra tại thủ đô Bangkok của Thái Lan.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Thái Lan Pravit Vongsuvan đánh giá cao.
Các nước ASEAN đã có vai trò tích cực trong việc thúc đẩy hợp tác.
Trong lĩnh vực an ninh quốc phòng của ASEAN.
Nhằm giữ vai trò trung tâm của ASEAN, đối phó hiệu quả với những thách thức trong khu vực.
Tham gia hội nghị lần này, Việt Nam sẽ tiếp nhận chức Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN.
Và các hội nghị liên quan sau khi kết thúc hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN.
Mở rộng lần thứ 6 vào ngày 18 tháng 11.
Việc tham gia các hội nghị của đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam lần này.
Thể hiện sự tích cực, chủ động, có trách nhiệm của Việt Nam.
Và các lĩnh vực hợp tác trong khuôn khổ ADMM và ADMM.
Tiếp tục triển khai các sáng kiến của Việt Nam trong khuôn khổ hợp tác quốc phòng ASEAN.
Khẳng định vai trò vị thế của Việt Nam trong khu vực và thế giới.
Có phần thúc đẩy nỗ lực chung nhằm duy trì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực.
Với chủ đề an ninh bền vững, Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN hẹp.
Sẽ tập trung bàn thảo về khái niệm an ninh bền vững nhằm tăng cường an ninh quân sự.
Thúc đẩy niềm tin và tăng cường hợp tác an ninh giữa các nước ASEAN.
Cũng như với các đối tác trên mọi phương diện.
Hội nghị thảo luận 7 lĩnh vực gồm hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ thảm họa.
An ninh hàng hải, quân y, chống khủng bố, gìn giữ hòa bình, hoạt động nhân đạo và an ninh mạng.
Theo giới quan sát, an ninh trên Biển Đông được cho sẽ là một trong những vấn đề.
Thu hút sự quan tâm của các nhà lãnh đạo quân sự ASEAN và các đối tác.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.